Nam, Thủ tướng cũng đánh giá cao dự án của SK có liên quan cải tạo môi trường.
Thủ tướng nêu rõ, Chính phủ Việt Nam luôn khuyến khích các nhà đầu tư nước ngoài lớn như SK với tiềm lực tài chính, công nghệ, thương hiệu, thị trường của mình tham gia tích cực hơn với tư cách là đối tác chiến lược trong quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Đặc biệt các công ty trong lĩnh vực năng lượng, dầu khí, viễn thông phù hợp với thế mạnh của tập đoàn.
Thủ tướng cũng mong SK nhiệt tình đóng góp các sáng kiến hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực môi trường.
Chủ tịch tập đoàn SK Chetowan cho biết, tập đoàn đang triển khai một số dự án lớn ở Việt Nam, trong đó có việc đầu tư vào các doanh nghiệp ở Việt Nam, khôi phục lại môi trường rừng, xây dựng trung tâm đổi mới sáng tạo.
Tất cả các dự án này đều có mục tiêu chung là góp phần phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Ông nhấn mạnh, SK luôn nỗ lực đầu tư và xác định có trách nhiệm đóng góp vào sự phát triển của Việt Nam, đề xuất một số ý tưởng cải thiện môi trường kinh doanh, bảo vệ môi trường.
Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều nay, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề mà báo chí quan tâm.
Liên quan đến thông tin Mỹ sẽ áp đặt lệnh trừng phạt mới với Cuba, bất chấp sự phản đối từ phía Liên Hợp Quốc, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Việt Nam hoan nghênh việc Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Vừa qua đã thông qua nghị quyết kêu gọi dỡ bỏ lệnh cấm vận đối với Cuba.
Việt Nam cho rằng việc tiếp tục duy trì lệnh cấm vận đối với Cuba là không phù hợp, cần sớm được dỡ bỏ hoàn toàn, đáp ứng nguyện vọng và lợi ích chính đáng của nhân dân Cuba, góp phần quan trọng vào việc phát triển cũng như việc duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực châu Mỹ.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam về kết quả cuộc bầu cử giữa kỳ của Mỹ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao khẳng định.
Chúng tôi mong rằng quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Hoa Kỳ sẽ tiếp tục được phát triển thực chất và hiệu quả hơn nữa, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân của hai nước, đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở châu Á, Thái Bình Dương cũng như trên toàn thế giới.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Học viện Ngoại giao Việt Nam, Quỹ hỗ trợ phát triển Biển Đông và Hội Luật gia Việt Nam đã phối hợp tổ chức.
Hội thảo quốc tế về Biển Đông lần thứ 10 với nội dung Hợp tác vì an ninh và phát triển khu vực. Tham gia hội thảo có nhiều học giả, nhà nghiên cứu trong nước và quốc tế.
Hội thảo diễn ra trong 2 ngày, chia thành 7 phiên họp chủ yếu tập trung đánh giá tầm quan trọng của Biển Đông trên các lĩnh vực kinh tế, xã hội và an ninh quốc phòng đối với các nước trong khu vực.
Các phiên thảo luận sẽ xem xét tiến trình xây dựng niềm tin, ngoại giao phòng ngừa và nỗ lực giải quyết tranh chấp ở Biển Đông.
Trọng tâm là xử lý kịp thời những tình huống khẩn cấp bất ngờ xảy ra trên biển.
Biến đổi khí hậu và suy thoái môi trường do hoạt động tàn phá quy mô lớn của con người làm cho hệ sinh thái biển ngày càng biến dạng, thay đổi rõ rệt cũng sẽ được các học giả quan tâm phân tích tại hội thảo lần thứ 10 này.
Hội thảo là diễn đàn để các học giả bàn thảo và đưa ra sáng kiến khả thi vì mục tiêu hòa bình, ổn định và hợp tác cùng phát triển bền vững giữa các nước trong khu vực và trên thế giới.
Thưa quý vị, mới đây Văn phòng Chính phủ có văn bản thông báo của ý kiến Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ về việc đồng ý cho thành phố Hà Nội lập đề án thu phí phương tiện cơ giới vào một số tuyến đường có nguy cơ ùn tắc giao thông trong nội thành.
Đây là chủ trương đúng đắn và cấp thiết nhằm cải thiện giao thông ở thủ đô.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng thành phố cần tính toán lộ trình thực hiện hợp lý, bởi việc thu phí phương tiện giao thông cá nhân sẽ tác động không nhỏ đến thói quen đi lại của người dân.
Thống kê của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho thấy, giai đoạn 2011-2016, Hà Nội hiện có khoảng 5,5 triệu xe máy, hơn 600.000 ô tô, chưa kể khoảng 1,2 triệu phương tiện từ các địa phương khác thường xuyên tham gia giao thông.
Điều đáng lo ngại là số lượng phương tiện không ngừng tăng lên, khiến hạ tầng giao thông ngày càng bị quá tải. Vì vậy, việc thu phí phương tiện vào nội đô là cần thiết.
Tuy nhiên, một vấn đề được đặt ra là khi đề án được triển khai.
Sẽ có không ít người chuyển sang sử dụng phương tiện giao thông công cộng.